Chiều nay ngày 24 tháng 1, Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức gặp mặt mừng Đảng mừng xuân.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chúc mừng, đánh giá cao những kết quả mà cán bộ, công chức Văn phòng Trung ương Đảng đã đạt được trong công tác tham mưu, phục vụ công tác lãnh đạo của Đảng, đóng góp quan trọng vào thành tựu chung của đất nước trong năm 2016.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, năm 2017 là năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, là năm thứ hai thực hiện nghị quyết Đại hội thứ 12, tập trung sức để thực hiện thắng lợi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đã đề ra, góp phần hoàn thành kế hoạch 5 năm hai nghìn.
Nhân dịp Tết cổ truyền dân tộc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng gửi lời chúc tới toàn thể cán bộ, công chức, viên chức của Văn phòng Trung ương Đảng.
Nhân dịp Xuân Đinh Dậu 2017, Thủ tướng Chính phủ đã gặp mặt các thành viên chính phủ qua các thời kỳ. Dự buổi gặp có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Phát biểu ý kiến tại cuộc gặp mặt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ vui mừng, cảm ơn các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội qua các thời kỳ.
Đã chân thành góp ý nhiều ý kiến quý báu để góp phần xây dựng chính phủ mới kiến tạo, liêm chính, hành động, phục vụ hiệu quả nhân dân doanh nghiệp.
Điểm lại tình hình kinh tế xã hội trong nước năm qua có nhiều khó khăn thách thức to lớn.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ nhiệm kỳ mới nỗ lực đoàn kết, nhất trí vượt qua mọi khó khăn, cơ bản hoàn thành các chỉ tiêu đặt ra.
Cùng với đó là niềm tin xã hội, niềm tin thị trường, đề xuất tốt hơn thể hiện qua các mặt như số lượng doanh nghiệp đăng ký mới, thu hút đầu tư nước ngoài tăng mạnh.
Đây là cơ sở quan trọng để chúng ta đổi mới thể chế, quản lý để đạt mức tăng trưởng mạnh hơn năm 2020.
Tuy nhiên, Thủ tướng cho rằng những kết quả tích cực trên mới chỉ là bước đầu, chặng đường phía trước còn gian nan, tình hình thế giới còn nhiều phức tạp.
Trong nước đang bị ảnh hưởng nặng nề bởi thiên tai, biến đổi khí hậu.
Điều đó đòi hỏi chính phủ phải nỗ lực hơn nữa, đoàn kết, hành động quyết liệt, trách nhiệm và bản lĩnh, sáng tạo hơn nữa, thực hiện thắng lợi mọi chủ trương, nghị quyết của Đảng, Quốc hội.
Thủ tướng cũng thông báo trong dịp Tết Nguyên đán này, Chính phủ đã nỗ lực bảo đảm cân đối cung cầu, hỗ trợ gạo cho các địa phương khó khăn.
Chăm lo đời sống của đồng bào vùng sâu, vùng xa, các hộ gia đình chính sách, người nghèo, qua đó bảo đảm người dân mọi miền Tổ quốc đón Tết Nguyên đán vui vẻ, đầm ấm, lành mạnh.
Thủ tướng chúc các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Mặt trận Tổ quốc luôn mạnh khỏe, đóng góp nhiều hơn nữa các kinh nghiệm quý báu cho chính phủ nhiệm kỳ mới.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến kiểm tra công tác sẵn sàng chiến đấu tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đã biểu dương những kết quả mà Cảnh sát cơ động đã phối hợp với các lực lượng trong ngành thực hiện làm tốt công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, bảo quản và sử dụng tốt trang thiết bị kỹ thuật, công cụ hỗ trợ, vũ khí, khí tài, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong năm 2017 là những thách thức tác động trực tiếp đến công tác bảo đảm an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thủ tướng chỉ rõ, tình hình trên đặt ra nhiệm vụ nặng nề cho lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng trong năm 2017 và những năm tiếp theo.
Trách nhiệm của lực lượng công an nhân dân và cảnh sát cơ động là phải làm thất bại mọi âm mưu, hoạt động phá hoại của các thế lực thù địch và bọn tội phạm, đẩy lùi nguy cơ, loại trừ các yếu tố gây mất ổn định an ninh trật tự.
Thủ tướng đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động quan tâm nhiều hơn nữa đến đời sống cán bộ, chiến sĩ.
Thủ tướng cũng chia sẻ với cán bộ, chiến sĩ cảnh sát cơ động phải ứng trực làm nhiệm vụ, xa gia đình, xa người thân trong những ngày xuân Đinh Dậu, những ngày vui hạnh phúc sum họp gia đình, hy sinh tình cảm gia đình, hạnh phúc cá nhân để hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng với các quốc gia trên thế giới, cần tranh thủ những điều kiện thuận lợi.
Hợp tác quốc tế với cảnh sát các nước trong công tác huấn luyện, đào tạo, nhất là các nước có nhiều kinh nghiệm về lĩnh vực phòng chống khủng bố nhằm nâng cao trình độ tác chiến, sẵn sàng chiến đấu cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, sáng nay ngày 24 tháng 1, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm chúc Tết trưởng lão Hòa thượng Thích Phổ Huệ, Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cùng các chức sắc lãnh đạo Hội đồng chứng minh, Hội đồng trị sự giáo hội tại chùa Viên Minh, xã Quang Lãng, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Năm 2017 là năm trưởng lão Hòa thượng Thích Phổ Huệ 101 tuổi, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân chúc mừng Pháp chủ luôn mạnh khỏe, đón xuân an lạc, tiếp tục dẫn dắt Giáo hội Phật giáo Việt Nam hoàn thành tốt các mặt Phật sự trong năm 2017, sống tốt đời đẹp đạo, góp phần vào công cuộc phát triển của đất nước.
Kỷ niệm 110 năm ngày sinh Tổng Bí thư Trường Chinh, sáng nay ngày 24 tháng 1, đoàn công tác của Chính phủ do Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh về dâng hương tưởng nhớ Tổng Bí thư Trường Chinh.
Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Ngoại giao và đoàn công tác đến Ủy ban Nhân dân xã Xuân Hồng, huyện Xuân Trường.
Và Ủy ban Nhân dân xã Cộng Hòa, huyện Vụ Bản trao 200 suất quà Tết của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Cho 200 hộ thuộc diện gia đình chính sách, nạn nhân chất độc da cam.
Mỗi suất quà bao gồm tiền mặt 1 triệu đồng và túi quà trị giá 100.000 đồng.
Nhân dịp này, Bộ Ngoại giao cũng trích từ nguồn quỹ phúc lợi trao 20 suất quà trị giá mỗi suất quà 2 triệu đồng.
Cho 20 đối tượng chính sách, nạn nhân chất độc da cam trên địa bàn huyện Vụ Bản.
Trao tặng cho thân nhân liệt sĩ Trần Văn Ích, thôn Thượng Đồng, xã Hiển Khánh, huyện Vụ Bản 100 triệu đồng.
Để xây dựng nhà tình nghĩa.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, sáng nay ngày 24 tháng 1, đồng chí Đinh La Thăng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã dâng cúng bánh Tết lên Quốc tổ Hùng Vương.
Tại công viên lịch sử văn hóa dân tộc, quận 9, tp hcm.
Nghi lễ dâng cúng bánh tết lên quốc tổ Hùng Vương được tổ chức trang trọng.
Mang đậm nét văn hóa truyền thống của dân tộc.
Đây là một hoạt động truyền thống được thành phố Hồ Chí Minh tổ chức vào dịp Tết Nguyên đán hàng năm.
Nhằm thể hiện lòng tôn kính các vị vua Hùng đã có công dựng nước.
Trước đó, đoàn lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã dâng hương, dâng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang thành phố.
Hôm nay ngày 24 tháng 1.
Thủ tướng Chính phủ đã ký các quyết định về việc thi hành kỷ luật.
Đối với ông Vũ Huy Hoàng và bà Hồ Thị Kim Thoa.
Thủ tướng Chính phủ quyết định xóa tư cách nguyên Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Nhiệm kỳ 2011-2016 đối với ông Vũ Huy Hoàng.
Do đã có những vi phạm về công tác cán bộ khi giữ chức vụ Bộ trưởng Bộ Công Thương nhiệm kỳ này.
Cùng ngày, Thủ tướng Chính phủ cũng đã quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức khiển trách đối với bà Hồ Thị Kim Thoa, Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Công ty Điện lực Thái Nguyên đã hoàn thành đưa điện lưới quốc gia.
Đến bà con nhân dân bản Tèn, xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là niềm vui to lớn cho bà con dân bản nơi xa nhất, cao nhất và khó khăn nhất của tỉnh.
Trong những ngày giáp Tết.
Nằm trong dự án cấp điện cho các hộ nông thôn miền núi vùng sâu vùng xa.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên, dự án cấp điện cho khu vực xã Văn Lăng, huyện Đồng Hỷ.
Với quy mô đầu tư xây dựng mới 5,01 km đường dây trung thế, 4 trạm biến áp phân phối.
và 19,78 km đường dây hạ thế.
Tổng vốn đầu tư là 10,68 tỷ đồng nhằm phục vụ cấp điện cho 698 hộ dân.
Tại các thôn bản vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn, chưa có điện lưới quốc gia của địa phương.
Xóm đặc biệt khó khăn của đồng bào dân tộc Mông thì cũng đã có điện lưới quốc gia.
Đây là một cái điều kiện để cho bà con nhân dân các dân tộc phát triển kinh tế trong gia đình.
Phục vụ cho công tác xóa đói giảm nghèo của địa phương và cũng là cái điều kiện để cho bà con nhân dân.
Tiếp cận với cái điện sinh hoạt trong cuộc sống hàng ngày, tiếp cận với các văn hóa.
Cũng như là chấp hành các cái biết được cái chủ trương đường lối chính sách của Đảng, các quy định của nhà nước.
Sau hơn 4 tháng thi công tại địa bàn núi cao hiểm trở, địa hình khó khăn phức tạp.
Công ty Điện lực Thái Nguyên đã khẩn trương tập trung chỉ đạo quyết liệt triển khai dự án. Đến nay, dự án đã hoàn thành xây.
Xong và đóng điện 4 trạm biến áp gồm Khe Quân 2, Văn Lăng, Tân Thịnh 2 và Bản Tèn.
Vui lắm, mừng lắm, trước đây chưa có điện sinh hoạt, toàn phải dùng đèn pin, đèn dầu thôi.
Giờ có điện rồi mới dám mua tivi để xem, mua máy móc để sản xuất và có tivi mới biết được nhiều việc của Đảng.
Của chính phủ, Tết này bà con trong bản vui lắm rồi.
Đây là dự án an sinh xã hội nổi bật nhất, là kết quả hợp tác.
Chia sẻ khó khăn của tập đoàn.
Điện lực Việt Nam và Tổng công ty Điện lực miền Bắc với tỉnh Thái Nguyên.
Dự án này tạo động lực cho các chương trình về xóa đói giảm nghèo.
Nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu đã được nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19 đề ra.
Trong phần tin quốc tế, Malaysia, New Zealand thúc đẩy RCEP khi Mỹ rút khỏi TPP.
Iraq kiểm soát hoàn toàn phía đông Mosul.
Ngay sau khi tân Tổng thống Mỹ Donald Trump chính thức ký quyết định rút khỏi Hiệp định Thương mại Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Thì giới chức Malaysia cho biết nước này sẽ tập trung vào hội nhập kinh tế khu vực.
Và hoàn tất Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP trong bối cảnh Hiệp định TPP có thể không thành hiện thực khi Mỹ đã rút khỏi.
Theo Bộ trưởng Thương mại Quốc tế và Công nghiệp Malaysia Mustapa Mohamed, Malaysia sẽ thúc đẩy hội nhập kinh tế với 10 nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Hoàn tất RCEP vốn bao gồm ASEAN và 6 đối tác thương mại chủ chốt của khối, trong đó có Trung Quốc.
Bộ trưởng Mohamed cho biết Malaysia cũng sẽ theo đuổi các hiệp định thương mại song phương với các thành viên của TPP mà hiện nước này không có bất kỳ thỏa thuận thương mại ưu đãi nào.
Ông nhấn mạnh các trưởng đoàn đàm phán của
Nước tham gia ký kết TPP sẽ liên lạc thường xuyên với nhau để cân nhắc tất cả lựa chọn có thể trước khi đưa ra cách giải quyết tốt nhất.
Tuy nhiên, ông không nêu rõ liệu Malaysia có tiếp tục theo đuổi TPP mà không có Mỹ hay không.
Để chuẩn bị cho giai đoạn sau khi Anh rời khỏi Liên minh châu Âu, chính quyền London vừa công bố một cách tiếp cận mới nhằm tái cân bằng nền kinh tế vốn chủ yếu phụ thuộc vào lĩnh vực dịch vụ.
Theo đó, thì chính sách kinh tế của Anh trong giai đoạn hậu Brexit sẽ chú trọng vào công nghiệp.
Với sự can thiệp của chính phủ thay vì chính sách tự do thương mại truyền thống trước đây.
Với cách tiếp cận mới có tên gọi Chiến lược công nghiệp hiện đại vừa được Thủ tướng Anh Theresa May công bố.
Các ngành công nghiệp chủ chốt phải hợp tác chặt chẽ để đổi lấy sự hỗ trợ của chính phủ.
Theo đó, Thủ tướng May yêu cầu các doanh nghiệp đổi mới hoạt động sản xuất công nghiệp, kích thích đầu tư vào công nghệ, nghiên cứu và phát triển.
Đổi lại, chính phủ cam kết đãi ngộ lĩnh vực công nghiệp, gồm giải quyết hàng rào quy định.
Nghiên cứu sử dụng thỏa thuận thương mại và đầu tư để tăng cường xuất khẩu, cũng như hỗ trợ đào tạo kỹ năng và thúc đẩy đổi mới.
Kế hoạch mới của chính phủ Anh được kỳ vọng mang lại sự thịnh vượng đồng đều cho nước này sau nhiều thập kỷ ngành công nghiệp suy kiệt ở nhiều khu vực.
Trong năm 2016, Nhật Bản, một trong những nền kinh tế hàng đầu của châu Á, đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đặc biệt là mức tăng trưởng cao hơn so với dự báo.
Bên cạnh đó, việc đồng yên Nhật giảm giá cũng góp phần kích thích xuất khẩu của nước này.
Trong năm 2016, GDP của Nhật Bản đã tăng liên tiếp từ quý 1 đến quý 3, trong đó quý 3 tăng tới 2,2% so với cùng kỳ năm ngoái.
Từ nửa cuối năm ngoái, đồng yên Nhật bị mất giá mạnh so với đồng đô la Mỹ, đặc biệt sau quyết định tăng lãi suất của Fed hồi tháng 12.
Đây là yếu tố tích cực góp phần thúc đẩy xuất khẩu của Nhật Bản.
Tuy nhiên, vẫn còn những chỉ số tiêu cực ảnh hưởng đến tốc độ tăng trưởng của kinh tế Nhật Bản, đặc biệt chỉ số niềm tin tiêu dùng đã giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 6 tháng.
Trong năm 2016, chính phủ Nhật Bản cũng bổ sung ngân sách 3 lần liên tiếp lên tới 1,7 tỷ đô la, tập trung vào chi tiêu quân sự và tái thiết đất nước sau động đất.
Năm 2017, kinh tế Nhật Bản tiếp tục đối mặt với những thách thức không nhỏ do gánh nặng về an sinh xã hội như tình trạng dân số già hóa và thiếu lực lượng lao động.
Thượng viện Mỹ đã nhất trí phê chuẩn quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump đề cử hạ nghị sĩ Mike Pompeo vào cương vị Giám đốc Cơ quan Tình báo Liên bang Mỹ.
Trên cương vị giám đốc CIA, ông Mike Pompeo sẽ chịu trách nhiệm quản lý một mạng lưới điệp viên trải khắp thế giới trong bối cảnh tình hình an ninh thế giới đang căng thẳng.
Tuy nhiên, nhiệm vụ trước mắt của giám đốc CIA Mike Pompeo có lẽ là việc tìm cách thiết lập mối quan hệ thiết thực giữa CIA và Tổng thống Trump.
Cuối tuần trước, tân Tổng thống Donald Trump đã có chuyến thăm tới tổng hành dinh CIA ở bang Virginia.
Chuyến đi được coi là nỗ lực nhằm tạo sự khởi đầu mới với cơ quan tình báo mà ông thường xuyên chỉ trích trong thời gian qua.
Sau hơn 3 tháng phát động chiến dịch quân sự lớn, lực lượng an ninh Iraq xác nhận đã kiểm soát hoàn toàn khu vực phía đông thành phố Mosul.
Thành trì lớn cuối cùng mà tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đang kiểm soát tại quốc gia Trung Đông này.
Các lực lượng Iraq đã tiến vào quận cuối cùng ở đông Mosul, khu vực còn nằm dưới sự kiểm soát của các tay súng IS.
Tiếp tục truy quét những phiến quân còn lại ở quận phía đông bắc thành phố này.
Quân chính phủ đã tiến vào khu vực này sau khi các cuộc không kích do Liên quân quốc tế thực hiện đã phá hủy một xe tăng và xe gài bom.
Mà các phiến quân IS chuẩn bị để tấn công quân đội Iraq tại đây.
Bộ Quốc phòng Iraq cũng ra thông cáo cho biết các lực lượng chính phủ đã tiếp quản hoàn toàn phía đông Mosul.
Dự kiến Thủ tướng Iraq Haider al-Abadi sẽ sớm đưa ra thông báo chính thức.
Theo giới quan sát, khu vực phía đông Mosul được giải phóng hoàn toàn, đồng nghĩa với việc mở ra một phòng tuyến mới.
Chuẩn bị cho quân đội Iraq giải phóng tiếp các khu vực ở phía tây sông Tigris cắt ngang thành phố Mosul. Những thông tin vừa rồi cũng đã.